Thưa quý vị, liên quan đến vụ giết người cướp ô tô ở Lâm Đồng, như chúng tôi đã thông tin, đối tượng Kiều Quốc Huy sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, giết người cướp xe ô tô tại địa bàn thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Và sau 23 ngày điều tra củng cố chứng cứ mở rộng vụ án, đối tượng Huy đã khai nhận giết chết hai vợ chồng anh Đỗ Hoàng Bình và vợ là chị Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Đều sinh năm 1984, trú tại tổ 15 thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm.
Qua gần 23 ngày đấu tranh củng cố chứng cứ, xử lý vụ Kiều Quốc Huy sát hại anh Hoàng Thế Vinh để cướp xe taxi vào ngày 22 tháng 8 năm 2015.
Đồng thời khai thác mở rộng vụ án.
Đúng 23 h ngày 26 tháng 9 năm 2015, đối tượng Huy đã khai nhận vào ngày 4 tháng 3 năm 2012.
Đã giết và chôn xác hai vợ chồng người bạn thân là anh Đỗ Hoàng Bình và chị Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Sáng ngày 27 tháng 9 năm 2015, sau 3 năm 6 tháng 23 ngày, Công an Lâm Đồng đã phối hợp với các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng.
Đến tổ 15 thị trấn Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tổ chức khai quật thi thể hai vợ chồng bị Kiều Quốc Huy sát hại và vứt xác xuống giếng sâu. Phải nói là chúng tôi đánh giá rất cao lực lượng công an Lâm Đồng nói chung và công an.
điều này đã diễn sâu
Chúng tôi cho rằng hết sức khó khăn với làm nhiệm vụ này, cho nên là chúng tôi rất là tin tưởng, đánh giá thật cao, rất cao đối với lực lượng công an Lâm Đồng.
Từ lời khai này, 6 giờ sáng nay, ngày 27 tháng 9, Công an Lâm Đồng đã tổ chức khai quật địa điểm Huy chôn thi thể nạn nhân.
Tại hiện trường, sau vườn nhà của vợ chồng anh Bình, chị Hạnh, cơ quan chức năng đã xác định được hố giấu xác hai thi thể nạn nhân và tiến hành khai quật.
Đến 9 giờ cùng ngày, thi thể hai nạn nhân đã được đưa lên khỏi hố.
Chúng tôi ở tổ 15 thị trấn Lộc Thắng.
Như thế là rất là bức xúc cái vụ giết người dã man quá.
Như là dân chúng tôi rất bức xúc mà cảm ơn như các chính quyền thị trấn, huyện, tỉnh Lâm Đồng và các cơ quan đoàn thể đã tìm ra cái vụ này.
Chúng tôi rất cảm ơn.
Có mặt tại hiện trường, Thiếu tướng Bùi Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh đã động viên an ủi gia đình nạn nhân và hứa.
công an lâm đồng
Công an Lâm Đồng sẽ làm hết trách nhiệm để làm sáng tỏ vụ án mạng kinh hoàng này.
Trước đó, sau khi nhận được thông tin, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng nhanh chóng điều tra vụ án và báo cáo cho lãnh đạo Bộ Công an.